Hiện nay đang vào mùa mưa và cũng là thời điểm các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào vụ thu hoạch cây lục bình trên sông.
Do điều kiện thời tiết tương đối thuận lợi, lượng mưa ít, nắng nhiều nên sản phẩm lục bình sau khi thu hoạch được bà con bán được giá cao.
Theo một số bà con trồng lục bình trên sông Cái Lớn thuộc huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang cho biết, lục bình là loại cây không tốn công chăm sóc và nhẹ chi phí.
Mỗi năm chỉ cần 3 lần bón phân và 3 lần phun thuốc bảo vệ thực vật, cộng hết các khoản chi phí gần 1 triệu đồng.
Sau thời gian gần 4 tháng là lục bình cho thu hoạch một lần, năng suất bình quân đạt 6 tấn lục bình tươi trên một công.
Sau khi phơi sấy còn lại trên 500 kg lục bình khô với giá bán hiện tại 10.000 đồng một kg, tăng gần 3.000 đồng so với vụ trước.
Sau khi trừ hết các khoản thuê mướn nhân công, cắt và làm công đoạn phơi khô, người trồng có lợi nhuận trên 10 triệu đồng một công.
Có thể nói, nếu như trước đây lục bình cứ theo dòng nước mà sinh sôi.
Nảy nở là nỗi ám ảnh cho giao thông thủy, thì hiện nay cây lục bình đã trở thành khát vọng làm giàu của nhiều người dân vùng sông nước Cửu Long.